Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 25 tháng 4 của chúng tôi. Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh nhẹ, nhiều tỉnh thành miền Bắc nước ta có mưa và trời chuyển mát được 2 ngày. Nhưng đợt không khí lạnh này đã tan dần và phần lớn miền Bắc lại có gió Nam Đông Nam, trừ một số tỉnh thành ở Tây Bắc Bộ.
Từ hôm nay, miền Bắc và Bắc Trung Bộ bắt đầu một đợt nắng nóng mới, được dự báo là sẽ rất dữ dội.
Trong đó, Hà Nội từ 43 đến 44 độ C, Hải Phòng 40 độ C, Hòa Bình 42 đến 43 độ C.
Các tỉnh thành Đông Bắc Bộ như Lạng Sơn, Cao Bằng cũng lên đến 37, 38 độ C, trời nắng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ở phía Tây Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Phía Đông Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ.
Từ cuối tuần, đúng khi bắt đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, ở đồng bằng có nắng nóng diện rộng.
Điều đáng nói là những mức nhiệt độ cao như trên không chỉ xảy ra trong một ngày mà nắng nóng duy trì suốt vài ngày.
Thậm chí có thể tăng thêm 1 đến 2 độ C nữa, kéo dài sang đầu tuần sau đến gần hết kỳ nghỉ lễ.
Ở Hà Nội từ hôm nay sẽ có nắng nóng từ tương đối sớm.
Từ ngày 26 tháng 4 có nắng gắt kéo dài từ sáng đến chiều muộn.
Ngày nào cũng như vậy khiến con người dễ mệt mỏi, chóng mặt, say nắng.
Người dân nên uống nhiều nước suốt cả ngày và nếu phải ra ngoài thì cần có cách che chắn phù hợp.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 25 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, đêm có lúc có mưa rào và dông, ngày nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 24 đến 34 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, ngày nắng.
Riêng khu Tây Bắc có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 22 đến 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, đêm có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, ngày nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ dao động từ 23 đến 34 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng Thanh Hóa và Nghệ An có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gai gắt.
Nhiệt độ giao động từ 24 đến 39 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ dao động từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ dao động từ 21 đến 37 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.